Toàn cầu, các yếu tố tích cực nội tại như môi trường kinh tế vĩ mô ổn định hơn.
Niềm tin vào cải cách môi trường đầu tư kinh doanh ít nhiều được củng cố.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị và các bạn đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định số 89 QĐ-BTC về kế hoạch hành động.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
Bộ Tài chính quyết tâm thực hiện hiệu quả các biện pháp bình ổn giá cả thị trường.
Điều hành giá hàng hóa, dịch vụ do nhà nước quản lý theo lộ trình.
Phấn đấu GDP năm 2019 tăng khoảng 6,8%, chỉ số giá tiêu dùng dưới 4.
Năm 2019, Bộ Tài chính đề ra mục tiêu cơ cấu lại ngân sách nhà nước.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra và công khai minh bạch việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Triển khai hiệu quả luật quản lý và sử dụng tài sản công.
Giám sát chặt chẽ việc quản lý và sử dụng vốn vay.
Phấn đấu đến cuối năm 2019, dư nợ công khoảng 61,3% GDP, nợ chính phủ khoảng 52,2% GDP.
Nợ nước ngoài của quốc gia dưới 49% GDP.
phần đầu nâng tỷ trọng chi đầu tư phát triển lên hai mươi bảy hai mươi bảy năm
27 đến 27,5%, giảm tỷ trọng chi thường xuyên xuống 63 đến 63,5% tổng chi ngân sách nhà nước.
Cùng với đó, cơ cấu lại các khoản thu, mở rộng cơ sở thuế, mở rộng áp dụng hóa đơn điện tử.
Chống thất thu, chuyển giá, trốn lậu thuế, giảm tỷ lệ nợ đọng thuế xuống dưới
5%, phấn đấu tăng thu ngân sách nhà nước khoảng 5% so với dự toán và tỷ lệ động viên ở mức 23,5% GDP.
Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam hoạt động theo mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên 100% vốn nhà nước dưới.
Công ty mẹ con do Bộ Tài chính là cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước.
Có trụ sở chính đặt tại Hà Nội.
Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam có vốn điều lệ 3.000 tỷ đồng.
Đây là quy định được nêu rõ trong quyết định số 32 QĐ-TTg về việc phê duyệt đề án.
Thành lập Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam vừa được Thủ tướng Chính phủ ký ban hành.
ngày bảy tháng một năm hai nghìn mười chín
Mục tiêu tổng quát của đề án là thành lập Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam.
Theo mô hình công ty mẹ con trên cơ sở sắp xếp lại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Và Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm nhằm thống nhất thị trường giao dịch chứng khoán.
Đảm bảo thị trường hoạt động hiệu quả, công bằng, công khai, minh bạch.
Tăng cường công tác quản lý, giám sát, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các đối tượng tham gia thị trường, góp phần nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam.
Nâng cao sức cạnh tranh và từng bước tiếp cận với các chuẩn mực và thông lệ quốc tế.
Ngân hàng Nhà nước đã có thông tư hướng dẫn các tổ chức tín dụng phối hợp.
Với quỹ bảo lãnh tín dụng trong cho vay bảo lãnh với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành thông tư số 45/2018 TT-NHNN.
Hướng dẫn các tổ chức tín dụng trong cho vay có bảo lãnh của Quỹ bảo lãnh tín dụng.
Theo quy định tại Nghị định số 34/2018 NĐ-CP ngày 8 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ.
Về việc thành lập, tổ chức và hoạt động của Quỹ Bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cụ thể, thông tư quy định trường hợp quỹ bảo lãnh tín dụng nhận tài sản bảo đảm.
Cho hoạt động bảo lãnh, bên cho vay, quỹ bảo lãnh tín dụng, bên có tài sản bảo đảm.
Và các bên liên quan thỏa thuận bằng văn bản để đảm bảo bên cho vay có quyền tiếp nhận.
Và xử lý tài sản, bảo đảm cho hoạt động bảo lãnh trong trường hợp quỹ bảo lãnh tín dụng.
Không được thực hiện nghĩa vụ bảo lãnh theo quy định tại Nghị định số 34/2018 NĐ-CP.
Thông tư này và các quy định của pháp luật có liên quan.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Bất chấp căng thẳng thương mại với Mỹ, năm 2018 các doanh nghiệp Trung Quốc vẫn có một năm tăng trưởng ấn tượng.
Với kim ngạch thương mại tới 9,7%, đạt 30.510 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 4.500 tỷ đô la Mỹ.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan công bố giữa tuần qua, trong năm ngoái.
Kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc tăng 7,1% lên mức 16.420 tỷ nhân dân tệ.
Trong khi nhập khẩu tăng 12,9% và đạt 14.090 tỷ nhân dân tệ.
Thặng dư thương mại năm qua của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới là 2.330 tỷ nhân dân tệ.
Dự báo nước này có thể hạ mục tiêu tăng trưởng xuống 6 đến 6,5% trong năm 2020.
So với mục tiêu 6,5 của năm hai nghìn mười chín.
Trong bối cảnh Bắc Kinh chuẩn bị đối phó với mức thuế quan cao hơn từ Mỹ và nhu cầu trong nước suy yếu.
Thâm hụt ngân sách hàng năm của Trung Quốc có thể tăng so với mức 2,6% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Năm 2018, nhưng có khả năng được giữ dưới mức 3% GDP.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương có thể được phép phát hành trái phiếu đặc biệt trị giá.
Tới 2.000 tỷ nhân dân tệ vào năm 2019, tăng so với mức 1.350 tỷ nhân dân tệ trong năm hai nghìn.
Philippines đã trở thành quốc gia đầu tiên tại châu Á tham gia thị trường trái phiếu toàn cầu.
Trong năm mới 2019 khi huy động 1,5 tỷ đô la Mỹ trái phiếu kỳ hạn 10 năm để tài trợ cho kế hoạch chi tiêu năm 2020.
Đây là đợt chào bán trái phiếu lần đầu tiên của năm 2019 tại một thị trường mới nổi, với nhiều.
Nhà đầu tư từ châu Á, Mỹ và châu Âu đã tham gia: Citigroup, Credit Suisse, Goldman Sachs và.
USB là những nhà bảo lãnh cho việc phát triển trái phiếu. Chính phủ Philippines, một trong những nhà
Phát triển trái phiếu chính phủ tích cực nhất châu Á, đang nỗ lực huy động tài chính để bổ sung cho.
Ngân sách nước này khi chính quyền của Tổng thống Rodrigo Duterte lên kế hoạch tăng chi tiêu cho cơ sở hạ tầng.
Thưa quý vị, Quốc hội vừa thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019 với mức tăng GDP 6,5%.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI khoảng 4%, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 7 8%, tỷ lệ nhập siêu so với tổng kim ngạch xuất khẩu.
Dưới 3%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội khoảng.

Nhưng các chuyên gia nhấn mạnh chính phủ phải rất nỗ lực để đạt được mục tiêu này.
Năm 2018, Việt Nam đã đạt nhiều thành tựu phát triển khá toàn diện trên các lĩnh vực như hoàn thành toàn bộ 12 chỉ tiêu kế hoạch.
Trong đó có 9 chỉ tiêu vượt kế hoạch, kinh tế vĩ mô ổn định, các cân đối lớn được đảm bảo.
Chỉ số lạm phát CPI được kiểm soát ở mức 3,54%, xuất siêu kỷ lục 7,2 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng GDP đạt 7,08%, vượt chỉ tiêu 6,7.
Năng suất lao động và hiệu quả của nền kinh tế tăng lên, quy mô nền kinh tế tăng nhanh, đời sống vật chất và tinh thần của toàn dân được nâng cao.
Ba đột phá chiến lược đạt kết quả thực chất hơn, cơ cấu lại nền kinh tế có chuyển biến rõ nét.
Đây là thành tích đáng kể góp phần làm cho nền kinh tế tăng trưởng và phát triển tương đối ổn định và vững chắc.
Tham mưu giúp cho Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ về ba đột phá chiến lược.
Đây là một vấn đề rất lớn và vấn đề rất quan trọng trong thời gian sắp tới.

Và luật doanh nghiệp để mà hỗ trợ cho khu vực tư nhân phát triển theo cái chủ trương của Đảng và của Chính phủ.
Coi đây là một động lực thì sắp tới chúng ta cũng phải sửa theo cái hướng đó.
Thế rồi sửa sửa luật đầu tư công để làm sao mà sử dụng cái luật đầu tư công, quản lý sử dụng nó một cách nó hiệu quả hơn.
Triển vọng kinh tế Việt Nam năm 2019 tiếp tục được hưởng lợi nhờ triển vọng lạc quan về tăng trưởng kinh tế và thương mại toàn cầu.
Và các yếu tố tích cực nội tại như môi trường kinh tế vĩ mô ổn định hơn.
Niềm tin vào cải cách môi trường đầu tư kinh doanh ít nhiều được củng cố.
Vị thế của một nước thu nhập trung bình và ưu tiên thực hiện hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, kinh tế Việt Nam vẫn đối mặt với một số rủi ro thách thức chủ yếu.
Theo đó, với độ mở lớn cùng tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu rộng.
Dự báo kinh tế Việt Nam sẽ chịu tác động đan xen nhiều mặt bởi các diễn biến kinh tế quốc tế.
Các chỉ tiêu chủ yếu trong phát triển kinh tế của năm 2019 được Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra gồm.
Tổng sản phẩm trong nước GDP tăng khoảng 6,6 đến 6,8% so với năm 2018.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 7 8 so với năm 2018.
Tỷ lệ nhập siêu so với tổng kim ngạch xuất khẩu dưới 3.
Tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội chiếm khoảng 33 ba mươi bốn GDP.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4 năm.
Đối với chúng tôi thì.
Việc mà động lực của tăng trưởng cho năm 2019 thì là nó dựa trên một cái nền tảng mà chúng ta đã có từ những năm trước.
Là cái chu kỳ kinh tế của chúng ta vẫn đang tiếp tục hồi phục.
Vào những cái nỗ lực của khu vực doanh nghiệp và những cái nỗ lực kể cả là những cái cải cách.
Về hành chính và hỗ trợ của chính phủ thì đều tạo ra một cái động lực chung.
Những dự báo tăng trưởng ở mức cao này cũng không phải không có cơ sở.
Khi mà sự vào cuộc mạnh mẽ.
Quyết liệt của chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Nhất là các giải pháp cải cách hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh thời gian qua.
Đã và đang tạo niềm tin và lạc quan cho cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Và các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo các chuyên gia kinh tế, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam sẽ được dẫn dắt.
Bởi sự mở rộng mạnh mẽ lĩnh vực chế tạo và xuất khẩu.
Bên cạnh đó, gia tăng tiêu dùng nội địa, dòng vốn đầu tư dồi dào của các doanh nghiệp FDI.
Và doanh nghiệp trong nước, nông nghiệp cải thiện cũng sẽ là động lực tăng trưởng lớn.
Tuy nhiên, việc duy trì được đà tăng trưởng là thách thức lớn đối với Việt Nam. Động lực tăng trưởng năm 2019 thì như chúng ta đã biết, tinh thần của phương châm chỉ đạo của Chính phủ trong cái chủ đề của năm 2019 có một cái từ là bứt phá ở trong đó, là kỷ cương liêm chính, hành động sáng tạo, là bứt phá và hiệu quả đấy. Thì có một cái từ bứt phá là từ rất là quan trọng. Cho nên là cái chiều từ khóa của năm 2019, khi mà chúng ta đã đi đến gần hết của một chặng đường 5 năm và chuẩn bị đánh giá tổng kết và xây dựng một cái kế hoạch 5 năm tới và chiến lược 10 năm tới, thì đây là một cái thời điểm mà chúng ta phải tăng tốc để chúng ta chuẩn bị về đích để hoàn thành cho được toàn bộ cái mục tiêu nhiệm vụ.
Việc cải thiện tốc độ tăng trưởng của Việt Nam giai đoạn tới đòi hỏi phải khắc phục được.
Các vấn đề về cơ cấu kinh tế.
Và tăng khả năng chống đỡ với các rủi ro, về thách thức từ biến động tình hình kinh tế thế giới.
Với nền tảng kinh tế vĩ mô trong nước hiện nay đang ổn định.
Quy mô dự trữ ngoại hối ở mức khá cao, niềm tin vào giá trị đồng Việt Nam được củng cố.
Môi trường kinh doanh được cải thiện.
Việc đẩy nhanh lộ trình cổ phần hóa và bán vốn tại các doanh nghiệp nhà nước.
Sẽ tạo điều kiện thu hút các dòng vốn đầu tư dài hạn vào Việt Nam.
Hạn chế bớt rủi ro vốn của nhà đầu tư nước ngoài khi điều kiện tài chính toàn cầu thắt chặt hơn.
Sẽ có nhiều cơ hội ở phía trước khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
CPTPP chính thức có hiệu lực tại Việt Nam từ ngày 14 tháng 1 năm 2020.
Những đòi hỏi về cải cách từ phía các doanh nghiệp trở nên cấp thiết hơn.
Và nếu không theo kịp, thách thức sẽ rất lớn.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Tạo nên một khu vực kinh tế tự do khổng lồ.
Có phạm vi thị trường khoảng 500 triệu người dân và chiếm 13% GDP toàn cầu.
CPTPP thống nhất các quy định về đầu tư và dịch vụ đối với rất nhiều lĩnh vực.
Từng bước bãi bỏ thuế quan đối với các sản phẩm nông nghiệp và công nghiệp.
Theo đó, xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với gần như toàn bộ biểu thuế quan nhập khẩu của nước mình.
Các cam kết mở cửa thị trường được thể hiện chi tiết theo từng dòng thuế.
Trong biểu thuế nhập khẩu của mỗi nước CPTPP.
Gần như toàn bộ hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam và các nước CPTPP khác.
Sẽ được xóa bỏ thuế nhập khẩu hoàn toàn ngay khi hiệp định có hiệu lực hoặc theo lộ trình.
Tính toán của Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế Xã hội Quốc gia, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
CPTPP sẽ giúp GDP Việt Nam tăng thêm 1,7 tỷ đô la Mỹ, hơn 4 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu.
Tăng tương ứng 1,32% và 4,04% đến năm 2000.
Đây được cho là cơ hội.
Lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Cái yếu tố quyết định cái năng quyết định cái sự thành bại của chúng ta trong hội nhập.
Chính là cái năng lực cạnh tranh.
Mà năng lực cạnh tranh có được cải thiện hay không thì phải tùy thuộc vào cái môi trường kinh doanh.
Cho nên khi tham gia vào CPTPP, chấp nhận một cuộc cạnh tranh sòng phẳng.
Với các nền kinh tế có môi trường kinh doanh tốt hơn, có năng lực cạnh tranh tốt hơn.
Thì chúng ta phải có cái nỗ lực vượt bậc.
Tham gia hiệp định sẽ mang đến nhiều cơ hội.
sau cũng có nhiều cơ hội
Không ít thách thức đối với nước ta.
Do đó, để tận dụng cơ hội từ CPTPP mang lại,
Việc tiếp tục hoàn thiện thể chế là vấn đề cần phải được thực hiện nhanh chóng.
Đối với nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa trong lĩnh vực.
Thì khả năng tiếp cận thị trường xuất khẩu thông qua việc nắm bắt các luật chơi mới còn hạn chế.
Thêm vào đó là sự thiếu hụt về nguồn vốn, nhân lực.
Dẫn đến việc mở rộng quy mô sản xuất sẽ còn khó khăn.
Đúng là CPTPP là cái mà hiệp định mà chúng ta mong chờ từ lâu và từ đầu năm.
Đã có hiệu lực và chúng ta là một thành viên của CPTPP với 11 thành viên.
Và với CPTPP chúng ta có rất nhiều những cơ hội để phát triển.
Và tôi tin rằng năm nay cũng như là những năm sau.
Việt Nam sẽ được hưởng rất nhiều những cái thuận lợi từ CPTPP.
Tuy nhiên, chúng ta được tận dụng cái cơ hội đó bao nhiêu?
Nó tùy thuộc vào cái vấn đề không những là chính phủ.
Và tất cả các thành phần kinh tế, trong đó cái vai trò của các doanh nghiệp rất là quan trọng.
Trong cái vấn đề mà thấu hiểu CPTPP.
Cộng đồng doanh nghiệp cho rằng tham gia CPTPP đồng nghĩa với việc cạnh tranh sẽ diễn ra quyết liệt.
Không chỉ ở thị trường các nước tham gia hiệp định mà ngay tại thị trường trong nước.
Trên cả ba cấp độ: sản phẩm, doanh nghiệp và quốc gia.
Điều này đang tạo ra sức ép trong bối cảnh năng lực cạnh tranh quốc gia.
Và của doanh nghiệp còn nhiều hạn chế, đó là trình độ phát triển của nước ta.
Được xem là thấp nhất trong khối CPTPP. Để tận dụng được những lợi thế của Hiệp định CPTPP.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và.